Thông tin từ Sở Y tế Tp Hcm.
Phần lớn số ca mắc COVID-19 mới tại các quận, huyện và thành phố Thủ Đức tăng cao trong những ngày vừa qua.
Đều có liên quan đến các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Một số địa phương đã phải kích hoạt các trạm y tế lưu động.
Từ ngày 23 tháng 10 đến nay, quận 12 đã ghi nhận hơn 8.000 trường hợp F0 mới.
Riêng tại phường Hiệp Thành đã ghi nhận hơn 1.200 trường hợp.
Đây là phường duy nhất của quận có khu công nghiệp.
Hiện các ca nhiễm mới tập trung chủ yếu ở công nhân, người dân sống ở các khu nhà trọ.
Địa phương đã kích hoạt thêm 10 trạm y tế lưu động do bệnh viện quận 12 hỗ trợ nhân lực.
Trong khi đó, huyện Bình Chánh hiện ghi nhận 6.201 ca F0 từ đầu tháng 10 đến nay.
Số F cao nhất thuộc ba xã Vĩnh Lộc A, Phạm Văn Hai và Lê Minh Xuân.
Do sự hoạt động trở lại của các khu công nghiệp tại đây.
Đa số các ca bệnh nằm trong các khu nhà trọ và đã được xử lý theo đúng quy định.
Còn tại huyện Nhà Bè, các ca bệnh được phát hiện từ các công nhân làm việc tại hai khu công nghiệp lớn là Hiệp Phước và Long Hậu.
Để thích ứng an toàn và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, hiện nay tại thành phố Đà Nẵng.
1 phần 2 số quận huyện đã thiết lập trạm y tế lưu động và sẵn sàng phương án thu dung điều trị F tại nhà.
Theo đó, mỗi phường xã sẽ có hai trạm y tế lưu động và kèm theo một số điều kiện cụ thể.
Việc đưa vào vận hành hệ thống trạm y tế lưu động sẽ xử lý các ca F0 một cách nhanh chóng.
Và góp phần nâng cao năng lực của y tế tuyến cơ sở.
Trạm y tế phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà.
Hiện đã hoàn thành phương án thiết lập hai trạm y tế lưu động trên cơ sở tận dụng nhà văn hóa và trường học.
Làm trạm y tế lưu động để hỗ trợ, theo dõi và giám sát f tại nhà.
Hiện tại, một số trang thiết bị cơ bản đã được chuẩn bị. Tuy nhiên, một khó khăn hiện nay vẫn là nguồn nhân lực tại chỗ.
Triển khai được hai địa điểm của trạm y tế lưu động, đó là trường Lê Độ cơ sở 2 và nhà văn hóa thể thao ở đường Vũ Văn Dũng.
Tuy nhiên thì hiện tại cái vấn đề khó khăn của trạm y tế lưu động là nguồn nhân lực của nhân viên y tế trạm y tế.
Nên thành ra là bây giờ sẽ cố gắng huy động của những cán bộ y tế về hưu sẽ giúp thêm cho cái trạm y tế lưu động.
Từ ngày 20 tháng 10 đến nay, Đà Nẵng ghi nhận 100 ca mắc, tỷ lệ 10 ca trên 100.000 dân.
Tỷ lệ số ca mắc tuy thấp hơn một số địa phương nhưng có nhiều khu vực đã chuyển đổi từ cấp độ 1 lên cấp độ 3.
Số ca mắc ngoài cộng đồng qua sàng lọc xét nghiệm đại diện hộ gia đình gia tăng, nguy cơ lây lan rộng luôn hiện hữu.
Vì vậy, việc thiết lập các trạm y tế lưu động là nhiệm vụ cấp bách, đặc biệt là ở địa bàn phức tạp.
Những tình huống khẩn cấp sẽ được xử lý kịp thời.
Chúng tôi đã cấp thuốc và xe xuống tận nơi chở những bệnh nhân nào nguy kịch cấp cứu.
Giai đoạn này thì chúng tôi hưởng ứng theo cái tinh thần là của ban chỉ đạo phòng chống dịch thì thành lập như vậy thì chúng tôi vẫn đảm bảo làm được.
Ngành y tế thì đang xúc tiến cho công tác là xây dựng cái chương trình đào tạo và để triển khai cái công tác đào tạo tập huấn cho cái lực lượng của trạm y tế lưu động.
Để triển khai cái công tác quản lý, theo dõi cũng như là sẵn sàng cho việc thu dung điều trị.
Ở thời điểm này, Đà Nẵng vẫn xuất hiện nhiều chùm ca nhiễm mới.
Việc chủ động ứng phó, hành động trước bằng cách thiết lập trạm y tế lưu động tại cơ sở là hoàn toàn phù hợp.
Đây cũng được xem là giải pháp để thích ứng an toàn, sống chung với dịch bệnh.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé